Cơn bão số 1 đang là thông tin được quan tâm ở thời điểm này.
Vào lúc hồi 10 giờ ngày hôm nay, vị trí tâm bão ở vào khoảng 21,8 độ Vĩ Bắc, 108,4 độ Kinh Đông.
Trên đất liền khu vực phía nam tỉnh Quảng Tây Trung Quốc, cách Móng Cái tỉnh Quảng Ninh khoảng 60 km về phía đông đông bắc.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 9, tức là từ 75 đến 88 km một giờ, giật cấp 11.
Do ảnh hưởng của hoàn lưu bão số 1 tại đảo Bạch Long Vĩ, Hải Phòng có gió mạnh cấp 7, giật cấp 10.
Tại Đầm Hà, tỉnh Quảng Ninh có gió mạnh cấp 6, giật cấp 7.
Cửa Ông và Móng Cái tỉnh Quảng Ninh, Phù Liễn, Hải Phòng có gió giật mạnh cấp 6.
Cô Tô, tỉnh Quảng Ninh có gió giật mạnh cấp 7.
Dự báo đến 16 giờ chiều ngày hôm nay, bão di chuyển theo hướng Tây Tây Bắc, tốc độ khoảng 20 km một giờ và suy yếu dần trên khu vực biên giới Việt Trung.
Ngay lúc này thì phóng viên Nguyễn Vũ của bản tin 113 online đang có mặt tại thành phố Móng Cái, tỉnh Quảng Ninh.
Sẽ thông tin thêm tới quý vị.
Về tình hình cơn bão cũng như là công tác ứng phó với cơn bão số 1 của lực lượng công an.
Hiện nay thì tôi đang có mặt tại xã Bắc Sơn, một xã biên giới của tỉnh Quảng Ninh. Và.
Theo như ghi nhận của chúng tôi thì tại khu vực này lượng mưa khá lớn và xuất hiện từ đầu giờ sáng nay.
Và cho đến 11 giờ trưa ngày hôm nay thì mực nước ở một số những cái sông hồ ở trên địa bàn đã ở mức cao.
Những ngày qua thì các lực lượng chức năng đã phối hợp với nhau để mà có thể giúp người dân, hỗ trợ người dân.
Ứng phó tốt nhất với cơn bão.
Trước khi thời điểm cơn bão Talim đổ bộ vào biên giới nước ta qua địa bàn tỉnh Quảng Ninh và trực tiếp là thành phố Móng Cái.
Và ngay bây giờ thì chúng ta sẽ có cuộc trao đổi với cả Thượng tá Lê Hồng Vân, trưởng công an thành phố Móng Cái để biết thêm chi tiết.
Vâng, thưa đồng chí thì xin đồng chí cho biết là những ngày qua thì các lực lượng chức năng đã tổ chức các cái biện pháp như thế nào?
Để có thể là đảm bảo là hạn chế đến mức thấp nhất những cái thiệt hại do cơn bão Talim có thể gây ra đến người dân cũng như là tài sản của người dân trong ngày qua.
Thưa các đồng chí thì.
Trước cái diễn biến phức tạp của cơn bão số 1 thì thực hiện các chỉ đạo của các cấp từ trung ương đến địa phương.
Thì Đảng ủy Công an thành phố chúng tôi đã triển khai trong những ngày qua tập trung vào công tác phòng ngừa.
Và quan trọng nhất là cái tính mạng của người dân và tài sản của nhà nước cũng như người dân.
Thì bằng những cái việc làm thiết thực và tập trung tôi giải một số cái nhiệm vụ cụ thể.
Thứ nhất là tuyên truyền cập nhật thường xuyên cái diễn biến của cơn bão bằng nhiều hình thức.
Đặc biệt là tập trung vào những vùng sâu, vùng xa.
Những xã biên giới, những hộ dân ở những cái vùng đập hoặc những vùng khó tiếp cận với thông tin.
Tham mưu cấp ủy chính quyền phối hợp các lực lượng chức năng, đặc biệt là biên phòng.
Rà soát toàn bộ các cái đê điều ở các cái điểm sung yếu.
Rồi các cái vùng có thể nguy cơ sạt lở mà bà con đang sinh sống.
Để có các phương án, thứ nhất là hỗ trợ bà con gia cố chằng chéo nhà cửa rồi mái.
Theo ghi nhận thực tế thì hiện nay thì cái lượng mưa, lượng nước.
Mực nước ở trên các cái ao.
Hồ cũng như là sông ở khu vực thành phố Móng Cái thì đang ở mức rất là cao.
Vậy thì những cái địa bàn nào là sung yếu và nguy hiểm mà người dân cần phòng tránh đề phòng trong những ngày này?
Thì chúng tôi cũng xác định một số cái địa bàn trọng yếu mà có thể xảy ra lũ ống hoặc lũ quét.
Ví dụ chúng ta đang đứng ở đây là cái cầu ngầm của xã Bắc Sơn.
Đây là một địa điểm trọng yếu mà khi lượng nước mưa to trong cái đợt mưa to.
Đặc biệt là bão này thì lượng nước có thể dâng lên rất nhanh.
Và có thể gây úng lụt và ngập tràn cái con cống này, chia cắt cái vùng thôn, cả một thôn Phình Hồ này.
Thì chúng tôi cũng tham mưu cho cấp ủy chính quyền địa phương và các lực lượng đang chuẩn bị các phương án.
Có thể giải phân cách, ngăn cách trực 24/24 để khi có tình huống để thông báo kịp thời cho nhân dân.
Và có các lực lượng phương án để phương tiện rồi hỗ trợ nhân dân.
Rồi các nhu yếu phẩm vật tư để hỗ trợ nhân dân nếu mà có bị chia cắt.
Cho đến thời điểm hiện tại thì mưa lớn đã xuất hiện ở nhiều khu vực.
Ở trên địa bàn thành phố Móng Cái.
Và lượng mưa này thì cũng mang đến nhiều nguy cơ về lũ ống, lũ quét.
Chính vì vậy thì một số các hồ đập đã được tiêu lũ từ sớm để có thể là giữ được mức nước.
Mà không ảnh hưởng đến các lồng bè nuôi trồng thủy sản của người dân ở quanh khu vực này.
Bản tin 113 tiếp tục với những nội dung đáng chú ý khác.
Tiếp tục thông tin về vụ chuyến bay giải cứu.
Theo bản luận tội do Viện Kiểm sát công bố cho đến ngày hôm qua ngày 17 tháng 7.
Nhiều bị cáo vụ chuyến bay giải cứu đã nộp khắc phục số tiền hơn 100 tỷ đồng và 1,5 triệu đô la Mỹ.
Bị cáo Nguyễn Anh Tuấn, cựu phó giám đốc Công an Hà Nội là người nộp khắc phục hậu quả nhiều nhất.
Ông Tuấn và gia đình đã nộp khắc phục 1,5 triệu đô la Mỹ, ước tính hơn 35 tỷ đồng.
Trong phần luận tội, Viện Kiểm sát đánh giá bị cáo đã thành khẩn khai nhận toàn bộ hành vi.
Và đề nghị mức án 6 đến 7 năm tù.
Bị cáo Vũ Anh Tuấn, cựu cán bộ Cục Quản lý xuất nhập cảnh và gia đình đã nộp khắc phục số tiền 20 tỷ đồng.
Vũ Anh Tuấn bị đề nghị mức án 19 đến 20 năm về tội nhận hối lộ.
Bị cáo Tô Anh Dũng, cựu Thứ trưởng Bộ Ngoại giao Tô Anh Dũng và gia đình đã nộp số tiền 16,2 tỷ đồng.
Viện kiểm sát đề nghị mức án 12 đến 13 năm tù.
Bị cáo Phạm Trung Kiên, cựu thư ký Thứ trưởng Bộ Y tế và gia đình đã nộp 15 tỷ đồng khắc phục hậu quả.
Bị cáo đã nhận hối lộ 253 lần với số tiền 42,6 tỷ đồng.
Viện kiểm sát đánh giá bị cáo nhận tiền số lần nhiều nhất và thủ đoạn cũng trắng trợn nhất.
Do vậy, Viện Kiểm sát cho rằng đối với bị cáo Kiên cũng cần thiết phải áp dụng mức hình phạt nghiêm khắc nhất dành cho bị cáo và đề nghị mức án tử hình.
Bị cáo Trần Việt Thái, cựu đại sứ Malaysia và gia đình đã nộp 5,5 tỷ đồng.
Ông Thái bị viện kiểm sát đề nghị mức án 5 đến 6 năm tù.
Các bị cáo còn lại đã nộp số tiền khắc phục hậu quả vụ án từ 100 triệu đến hơn 4 tỷ đồng.
Có một số bị cáo không nộp tiền khắc phục hậu quả như Trần Minh Tuấn, giám đốc công ty Thái Hòa, Hoàng Văn Hưng, cựu điều tra viên Bộ Công an.
Vào ngày hôm nay, phiên tòa tiếp tục phần tranh tụng, các bị cáo và luật sư được quyền trình bày quan điểm bào chữa.
Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh Cao Bằng thực hiện tống đạt quyết định khởi tố bị can, lệnh khám xét chỗ ở và nơi làm việc.
Lệnh cấm đi khỏi nơi cư trú đối với Nông Văn Cán, hiện là Phó phòng Kinh tế Hạ tầng huyện Nguyên Bình.
Nguyên là Giám đốc Ban Quản lý Dự án Đầu tư và Xây dựng huyện Nguyên Bình về tội lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Trong quá trình thực hiện kiểm soát các dự án có sử dụng nguồn vốn chương trình mục tiêu quốc gia giảm nghèo 135 tại tỉnh Cao Bằng.
Công an tỉnh Cao Bằng phát hiện dự án thi công xây dựng thiết bị công trình cấp điện sinh hoạt xóm Nậm Sơ, xã Phan Thanh, huyện Nguyên Bình do Ban Quản lý Dự án Đầu tư và Xây dựng huyện Nguyên Bình làm chủ đầu tư.
Khi đó do ông Nông Văn Cán là giám đốc ban quản lý có nhiều sai phạm, bước đầu cơ quan chức năng xác định việc thanh toán tiền sai quy định của ông Cán đã gây thiệt hại cho ngân sách nhà nước.
Vào tối ngày hôm qua, Công an tp Hồ Chí Minh cho biết một hành khách nữ quốc tịch Kenya vừa bị bắt giữ.
Khi phát hiện trong vali có chứa ma túy.
Qua công tác nắm tình hình và kiểm soát địa bàn vào lúc 22 h ngày 14 tháng 7, tổ công tác gồm Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an thành phố, Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Bộ Công an, Công an cửa khẩu Cảng hàng không quốc tế Tân Sơn Nhất, lực lượng điều tra tội phạm về ma túy Bộ đội Biên phòng thành phố.
Lực lượng chống buôn lậu ma túy Tổng cục Hải quan và Cục Hải quan thành phố đã phát hiện hành khách nữ sinh năm 1988, quốc tịch Kenya, nhập cảnh vào Việt Nam qua cửa khẩu cảng hàng không quốc tế Tân Sơn Nhất có biểu hiện nghi vấn nên đã tiến hành phối hợp kiểm tra.
Qua hình ảnh soi chiếu cho thấy mặt nắp trên và mặt đáy của vali có nghi vấn cất giấu ma túy. Kiểm tra bên trong vali phát hiện có hai gói có chứa 2,3 kg chất bột màu trắng. Qua kiểm tra nhanh bước đầu xác định đây là ma túy loại cocaine.
Kiểm tra lịch trình di chuyển của hành khách.
Nói trên từ ngày 7 tháng 7 đến ngày thời điểm bị phát hiện, hành khách nữ đã di chuyển qua địa điểm như thủ đô Nairobi, Kenya, thủ đô Addis Ababa của Ethiopia, thủ đô Doha của Qatar.
Hiện Công an tp Hồ Chí Minh phối hợp với các đơn vị có liên quan tiếp tục điều tra mở rộng, củng cố chứng cứ để xử lý theo quy định của pháp luật.